Thưa quý vị, mở rộng điều tra các sai phạm liên quan tới công ty cổ phần tiến bộ quốc tế, công ty AIC.
Ngày 19 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị có liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Thành phố Hồ Chí Minh gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời đã ra các quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Cụ thể như sau.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng.
Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc, Nguyễn Đăng Quân, giám đốc, Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban, Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm.
Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại tp hcm.
Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán và Dịch vụ Tin học Tp Hcm.
Trần Vinh Vũ, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Xây dựng Hồng Hà.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Không có việc công an gọi điện thoại để yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng. Đó là lời cảnh báo của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên thì tình trạng sập bẫy lừa đảo các đối tượng giả danh công an vẫn diễn ra.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra điều tra một vụ án.
Người dân mất gần 15 tỷ đồng sau khi nghe cuộc gọi video của một người tự xưng là Cục trưởng Bộ Công an.
Cụ thể theo trình bày của nạn nhân, ông nhận được cuộc gọi và đầu dây bên kia tự xưng là cán bộ công an.
Người này nói ông dính tới đường dây tội phạm và công an có lệnh bắt giam ông.
Sau đó thì người tự xưng là công an đã gọi video call để nói chuyện.
Nạn nhân nhìn thấy cán bộ công an cùng với lệnh bắt giam mình thì hoảng sợ.
Do vậy, nạn nhân đã ra ngân hàng chuyển 6 tỷ đồng vào tài khoản mà đối tượng này yêu cầu.
Sau đó thì đối tượng này tiếp tục hù dọa nạn nhân.
Và người này lại chuyển thêm 8 tỷ đồng vào tài khoản ngân hàng của chúng.
Một thông tin khác, Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ thêm hai đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng với tổng số tiền ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố vụ án khởi tố.
Và bắt tạm giam bị can 5 đối tượng trong đường dây để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của đối tượng Nguyễn Thanh Bình và Trương Viết Việt.
Cơ quan công an phát hiện các tài liệu tang vật liên quan đến hành vi tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Đồng thời lực lượng công an truy tìm vận động đầu thú các đối tượng đã lấy tài khoản từ đối tượng Bình và Việt để cá độ bóng đá.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy đầu tháng 2 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Thanh Bình liên hệ với một đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch để lấy tài khoản cá độ bóng đá trên mạng.
Cung cấp cho các con bạc khác để thu lợi từ cá độ bóng đá.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra xác định các đối tượng tham gia cá độ bóng đá hàng trăm trận.
Với số tiền từ 5 đến 50 triệu đồng một trận.
Tổng số tiền mà các đối tượng cá độ bóng đá qua mạng tới thời điểm bị bắt giữ lên tới 10 tỷ đồng.
Và có thể thấy rằng không gian mạng đang dần trở thành một.
Môi trường thuận lợi để các loại đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Công tác đấu tranh với tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng còn gặp nhiều những khó khăn.
Do các đối tượng thường xuyên thay đổi các chiêu thức, thủ đoạn thì ngày càng tinh vi hơn.
Trên cơ sở chủ động nhận diện tình hình, lực lượng công an tỉnh Thái Bình đã tăng cường công tác phòng ngừa.
Phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trên môi trường mạng, tội phạm mạng.
Tập trung là một số loại tội phạm đang gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Tại phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Thái Bình.
Các trinh sát đang tiến hành điều tra một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn trên không gian mạng.
Từ tháng 11 năm 2021 đến nay, một số đối tượng đã tạo tài khoản đánh bạc, tham gia đánh bạc.
Và làm đại lý để hưởng hoa hồng thông qua một website. Gần 4.000 người đã tham gia đường.
Dây này với số tiền giao dịch lên đến trên 2.600 tỷ đồng. Các đối tượng lập ra một cái nhóm kín trên cái ứng dụng Telegram và để mục đích của các đối tượng là để che giấu cái sự phát hiện của cơ quan chức năng, cơ quan công an. Cái thủ đoạn của đối tượng là tất cả các cái thành viên vào nhóm đều có sự kiểm duyệt, nên do đó là chúng tôi.
Là phải áp dụng các biện pháp kỹ thuật để thâm nhập vào nhóm.
Từ đó mới đi sâu khai thác được cái việc mà đối tượng tổ chức đánh bạc.
Hiện 15 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình ra quyết định khởi tố.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Có được kết quả này là điều không dễ, bởi thủ đoạn của các đối tượng trong chuyên án này là rất tinh vi.
Trong cái nhóm tên E này thì hầu hết là các cái nickname của đối tượng.
Đều là cái tên giả, không phải là tên thật.
Thứ hai nữa là ghi vào là phải các đối tượng là phải kiểm duyệt cái thành phần.
Cho vào mới được vào.
Trong cái trang đánh bạc này, cái nhóm này là ở tất cả các tỉnh thành trong toàn quốc.
Do đó là cái việc mà đi xác minh thì nó gặp nhiều cái trở ngại vì là cái địa hình thực tế là đi tất cả ba miền.
Bắc, Trung, Nam chúng tôi đều phải cho trinh sát đi xác minh.
Tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng với những thủ đoạn ngày càng mới và diễn biến phức tạp.
Mới đây, Công an thành phố Thái Bình cũng đã triệt phá đường dây sử dụng công nghệ cao trong nước.
Móc nối với đối tượng người Campuchia nhằm thực hiện hành vi lừa đảo với quy mô đặc biệt lớn.
Theo đó, các đối tượng này giả danh cơ quan công an, viện kiểm sát tiến hành gọi điện thoại và yêu cầu người bị hại chuyển tiền.
Từ tháng 11 năm 2022 đến ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Các đối tượng đã chiếm đoạt tổng số tiền trên 28 tỷ đồng.
Chín đối tượng trong đường dây này đã bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tội phạm trên không gian mạng.
Đây là cái tội phạm mà các đối tượng có thể ở bất cứ đâu để tiến hành hoạt động phạm tội trên không gian mạng.
Chiếm đoạt tài sản của các cá nhân và tổ chức.
Công tác truy vết và lần theo các dấu vết của tội phạm trên không gian mạng cũng gặp khó khăn.
Do một là cái công tác phối hợp của các nhà mạng.
Và hai là công tác phối hợp của các tổ chức tín dụng ngân hàng.
Đấu tranh với các loại tội phạm trên không gian mạng thực sự đang trở thành mặt trận không tiếng súng.
Thống kê hiện nay có gần 20 thủ đoạn lừa đảo phổ biến của các loại tội phạm trên không gian mạng.
Cùng với các giải pháp của lực lượng công an.
Thì chính mỗi người dùng cần tạo sức đề kháng như không truy cập đường link lạ.
Không tự ý cài đặt phần mềm.
Tuyệt đối không chuyển tiền theo yêu cầu của đối tượng.
Hoặc kiểm tra nhận diện xác minh.